Tin bão gần Biển Đông, vào hồi 19 h ngày 14 tháng 10, vị trí tâm bão ở vào khoảng 13,8 độ Vĩ Bắc.
Độ Kinh Đông, cách đảo Luzon khoảng 480 km về phía đông đông nam.
Sức gió mạnh nhất ở vùng gần tâm bão mạnh cấp 11, 12, tức là vào khoảng 105 đến 135 km trên một giờ, giật cấp 13, 14.
Dự báo bão di chuyển theo hướng Tây Tây Bắc, mỗi giờ đi được từ 10 tới 15 km và tiếp tục mạnh thêm.
Đến 19 h ngày 15 tháng 10, vị trí tâm bão vào khoảng 14,8 độ Vĩ Bắc, 123,4 độ Kinh Đông, cách đảo Lưu Dông 200 km về phía đông đông nam.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 13, tương đương từ 135 tới 150 km trên giờ, giật cấp 14.
Trong 24 đến 48 giờ tiếp theo, bão di chuyển theo hướng Tây Tây Bắc, mỗi giờ đi được từ 15 tới 20 km, vượt qua đảo Luzon vào Biển Đông.
đến mười chín h ngày mười sáu tháng mười vị trí tâm bão ở vào khoảng mười sáu ba độ vĩ bắc cách đảo lưu dông hai trăm linh km về phía đông đông nam

Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 13, giật cấp 14, 15.
Do ảnh hưởng của bão, từ sáng ngày 16 tháng 10, vùng biển phía đông bắc Biển Đông có gió mạnh dần lên cấp 10, 11.
Vùng gần tâm bão đi qua cấp 12, 13, giật cấp 14, 15, biển động dữ dội.
Trong 48 đến 72 giờ tiếp theo, bão di chuyển chủ yếu theo hướng Tây, mỗi giờ đi được khoảng 20 km.